Sau gần 3 tuần cách ly điều trị do nhiễm dịch COVID-19, sáng nay, Bệnh viện Đà Nẵng đã trao giấy ra viện cho 3 trường hợp.
Gồm hai người Anh là bệnh nhân thứ 22 và 23 và một người Việt Nam là ca thứ 35 đều đã có kết quả xét nghiệm 3 lần âm tính với COVID-19.
Bệnh nhân số 22, 60 tuổi, quốc tịch Anh vào viện ngày 8 tháng 3, xét nghiệm các ngày 19, 23 và 25 tháng 3 đã cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 23, 66 tuổi, quốc tịch Anh, vào viện ngày 8 tháng 3, xét nghiệm các ngày 19, 23, 25 và 26, 4 lần đều đã cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 35, 28 tuổi, quốc tịch Việt Nam, vào viện ngày 10 tháng 3, xét nghiệm các ngày 10, 23 và 25 tháng 3 đều cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2, với tình trạng sức khỏe ổn định, không ho, không sốt, không khó thở.

Là sẽ có đặc thù của cái quy trình kỹ thuật riêng của bệnh viện đó.
Nó phù hợp tương ứng với lại cái phác đồ mà Bộ Y tế ban hành.
Tuy nhiên, để an toàn sau khi ra viện, ngành y tế Đà Nẵng cho biết.
Hai bệnh nhân người Anh số 22 và 23 tiếp tục được cách ly theo dõi 14 ngày.
Tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Và bệnh nhân 35 tiếp tục được cách ly theo dõi 14 ngày tại nhà.
Hiện Bệnh viện Đà Nẵng đang điều trị cho 3 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Các bệnh nhân đều có diễn biến sức khỏe tốt dần.